Đối với phương tiện đi vào làn đường BRT. Sau đây là nội dung chi tiết.
Xung quanh dịp rằm tháng 7, nhu cầu mua sắm hoa quả nhiều khiến giá bán những mặt hàng này tăng cao.
Tuy nhiên, sức tiêu thụ không giảm mà ngược lại.
Nguyên nhân là do thương lái thu mua để xuất khẩu sang Trung Quốc nên nguồn cung không còn nhiều.
Cụ thể, nhãn 70.000 đồng cho đến 100.000 đồng một kg, xoài 110.000 đồng một kg, măng cụt 120.000 đồng một kg.
Tại các cửa hàng kinh doanh hoa tươi, cúc vàng có giá 22.000 đồng một bông, tăng từ 6.000 cho đến 7.000 đồng một bông.
Các loại hoa tươi khác cũng trong tình trạng tương tự.
Hoa hồng tăng giá gấp đôi, hiện được bán với giá 10.000 đồng một bông.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho biết, ngay từ đầu năm học mới 2019-2020.
Thành phố Hà Nội sẽ tập trung quản lý tốt vấn đề thu chi.
Năm nay, sở sẽ không đi kiểm tra theo các đoàn như mọi năm.
Mà khi phát hiện trường nào để xảy ra lạm thu thì sẽ xử lý nghiêm.
Việc tăng học phí của các trường phải được sự đồng thuận của tất cả phụ huynh chứ không được tùy tiện.
Với những trường để xảy ra lạm thu nhằm bảo đảm quyền lợi của cha mẹ học sinh.
Trước hết, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ yêu cầu trường phải trả lại cho học sinh những khoản thu sai.
và xử lý nghiêm theo quy định, không loại trừ một trường hợp sai phạm nào.
Sau nhiều ngày liên tiếp bị Ngân hàng Trung ương Trung Quốc hạ giá.
Tỷ giá nhân dân tệ đổi 1 đô la Mỹ là 7,0312, lần đầu tiên trong 11 năm đồng nhân dân tệ vượt mức 7,0.
Nhân dân tệ yếu có thể xoa dịu tác động từ thuế của Mỹ với hàng xuất khẩu Trung Quốc.
Song liên tục ảnh hưởng đến thị trường Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam công bố tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng đô la Mỹ.
Ở mức 23.111 đồng một đô la Mỹ, tăng mạnh 11 đồng, chấm dứt chuỗi 4 phiên liên tiếp hạ tỷ giá trung tâm.
Giá vàng tăng giảm bất thường sau khi giảm mạnh 780.000 đồng một lượng.
Hiện là 41,7 triệu đồng giá mua vào và 42,3 triệu đồng giá bán ra và xu hướng khó đoán định.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đã đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cấp 300 phù hiệu xe tăng cường giải tỏa khách trong hai ngày 30, 31 tháng 8.
Yêu cầu các đơn vị vận tải tăng cường xe và không được tranh giành khách, lấy ra vé cao hơn quy định.
Công ty cũng đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và Công an thành phố phân luồng giao thông.
Trong dịp lễ, kiên quyết không cho xuất bến đối với các xe không đủ tiêu chuẩn.
Chở quá tải hàng hóa lẫn với hành khách, chủ phương tiện uống bia rượu.
Hoặc sử dụng các chất kích thích, tranh giành khách, ép giá.
Để tránh những cuộc gọi, tin nhắn quảng cáo làm phiền chủ thuê bao.
Bộ Thông tin và Truyền thông đề xuất mọi tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Không được phép gửi tin nhắn quảng cáo, gọi điện quảng cáo tới danh sách số điện thoại.
Không chấp nhận mọi tin nhắn quảng cáo, cuộc gọi quảng cáo.
Bộ Thông tin Truyền thông sẽ xây dựng một hệ thống quản lý danh sách số điện thoại.
Không nhận tin nhắn rác và cuộc gọi quảng cáo.
Các chủ thuê bao chỉ cần nhắn tin đăng ký hoặc hủy nhận tin nhắn cuộc gọi quảng cáo.
bằng cách gửi tin nhắn theo cú pháp về đầu số 456 để tránh bị làm phiền.
Bộ Thông tin và Truyền thông đang yêu cầu Facebook phải triển khai định danh tài khoản.
Cũng như chỉ cho phép lập fanpage chính thức của một số cơ quan, tổ chức đảng và nhà nước.
Khi có sự đồng ý của Bộ Thông tin và Truyền thông hoặc sự xác nhận của chính cơ quan, tổ chức đó.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, tình trạng Facebook không đồng ý gỡ các bài viết.
Nội dung theo yêu cầu của Việt Nam.
vì cho rằng không vi phạm chính sách cộng đồng doanh nghiệp.
Do đó, Bộ đề nghị Facebook triển khai định danh tài khoản.
Và chỉ các tài khoản định danh mới được phép phát sóng trực tiếp livestream.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội, tại một số tuyến đường đã được lắp đặt camera tự động.
Để tiến hành chụp ảnh tự động các hành vi vi phạm giao thông.
Cảnh sát giao thông sẽ tiến hành giả soát, in hình ảnh vi phạm.
Chuyển cho tổ cảnh sát phía trên xử lý hoặc nếu lưu lượng trên tuyến đường đó đông.
Thì cảnh sát giao thông sẽ gửi thông báo mời chủ phương tiện đến làm việc, phạt nguội.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Từ đầu năm đến nay, hệ thống camera đã ghi lại được 1.700 trường hợp vi phạm giao thông.
Đến nay đã có 1.200 trường hợp người điều khiển phương tiện chấp hành xử phạt.
Trong đó, lỗi đi vào làn BRT chiếm tỷ lệ lớn.
Nếu phương tiện vi phạm liên tiếp từ 2 đến 3 lần trong tuần.
Sẽ bị xử lý lần sau ở mức khung cao nhất theo quy định hiện hành.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo